Sẽ có một cái hoạt động như thế này.
Và các bạn ấy làm tất cả những cái hoạt động.
Theo yêu cầu của giáo viên.
Và một hôm khác thì tất cả những cái thành viên khác còn lại.
Của lớp lại cũng tham gia cái hoạt động đó.
Sau khi mà làm xong rồi giáo viên mới nói rằng.
Cái buổi mà chúng ta làm hoạt động đấy chính là cái bài.
Thi cuối khóa của các em và thầy.
Rất tự hào vì các em đã làm được cái việc này.
Hoặc làm được việc kia. Tức là gì?
Khi mà chúng ta.
Không gọi là chú ý nhiều đến.
Cái tính chất của cái kỳ thi chúng ta không.
Trầm trọng hóa nó lên, không dọa người khác.
Về cái gọi là mức độ quan trọng.
Rồi là không đạt được thế này thế khác.
Thì chịu hậu quả này hậu quả khác.
Thì có khi là lại giúp cho.
Những cái học sinh rất thoải mái.
Và các em mới phát huy được cái năng lực tối đa của các em.
Giống như là tham gia hoạt động thường ngày thôi.
Và các em mới vượt qua những kỳ thi.
Một cách rất là nhẹ nhàng như vậy. Tôi nghĩ rằng có thể.
Cái kinh nghiệm đấy mình cũng.
Có thể học tập cho và áp dụng.
Trong một số những hoàn cảnh nhất định để giảm.
Những cái áp lực cho các em vì bản chất cuối cùng.
Chúng ta dạy là giúp các em.
Hình thành năng lực và năng lực đấy nó không thể.
Nào hình thành qua một sớm một chiều được.
Nó phải là được tích lũy trong.
Một khoảng thời gian học tập.
Thì mới tạo thành cái năng lực mà các em ấy có như vậy.
Và cái kỳ thi chẳng qua nó chỉ là.
Một cái buổi để đo một phần.
Những cái năng lực mà chúng ta đã dạy.
Các em ấy trong một khoảng thời gian thôi.
Không cần thiết phải làm cho các em trở nên.
Sợ hãi nó như là.
Những cái kỳ thi mà chúng ta đang tổ chức như thế này.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Và một lần nữa cũng cảm ơn ông đã dành.
Thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, điểm số.
Không phải là tất cả.
Điểm số không đánh giá đủ năng lực của các con.
Nhưng điểm số lại có vai trò quyết định.
Trong mỗi kỳ thi có tính chất bước ngoặt.
Của cuộc đời. Thế nhưng không thi đỗ.
Vào ngôi trường mà các con đã lựa chọn.
Thì không có nghĩa là mọi cánh cửa đã.
Đóng lại, còn rất nhiều cơ hội.
Và những sự lựa chọn khác. Điều quan trọng.
Là cha mẹ, những người thân của các con.
Sẽ làm gì để giúp các con?
Vượt qua thời điểm đầy khó khăn này.